Hòa trong không khí sôi động của World Cup năm 2022 thì Qatar cũng đang thực hiện một chiến dịch.
Chống thừa cân và béo phì ở trẻ em, được lấy cảm hứng từ ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh này.
Một buổi chiều muộn trên sân tập bóng đá ở thủ đô Doha của Qatar, những cậu bé chừng 7 tuổi đang say sưa tập luyện bóng đá.
Không chỉ mang theo giấc mơ trở thành cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp, các em còn có mục tiêu gần hơn là giảm cân, chống béo phì.
Theo thống kê, tỷ lệ béo phì ở người trưởng thành Qatar là 70%, chủ yếu do chế độ ăn uống không lành mạnh và lối sống ít vận động.
Khí hậu nóng nực tại khu vực này cũng được cho là nguyên nhân hạn chế người dân tập thể dục ngoài trời.
Tuy nhiên, với nguồn cảm hứng và động lực mà World Cup mang lại, chiến dịch chống béo phì ở trẻ em được kỳ vọng sẽ lan tỏa rộng rãi và.